sứ nghệ đang vào những ngày hè nóng đổ lừa người dân hạn chế ra đường

Trật tự an toàn giao thông trên địa bàn. Thưa quý vị và các bạn, trong mọi sự kiện văn hóa chính trị quan trọng của đất nước, những ngày lễ lớn hay là ngay trong cuộc sống thường ngày, trật tự an toàn giao thông được đảm bảo. Có được điều này, không thể phủ nhận vai trò rất lớn của lực lượng cảnh sát giao thông. Thời gian vừa qua, hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An tận tụy hết lòng vì nhiệm vụ, bất kể thời tiết nắng nóng hay mưa bão, đã để lại nhiều tình cảm tốt đẹp đối với mỗi người dân. Với họ, bình yên trên mỗi tuyến đường là điều mang lại hạnh phúc nhất. Song để có được niềm vui ấy, mỗi chiến sĩ cảnh sát giao thông thường phải hy sinh phần riêng tư của mình để đem lại nhiều giá trị tốt đẹp hơn cho cuộc sống. Trong nhiều bộ phận, lĩnh vực công tác của lực lượng công an nhân dân, ít có lực lượng nào mà bộ sắc phục, ve hàm lại nhanh ngả màu như cán bộ cảnh sát giao thông. Xứ Nghệ đang vào những ngày hè nóng đổ lửa, người dân hạn chế ra đường. Tuy vậy, tại các trục đường chính của thành phố Vinh, lực lượng cảnh sát giao thông vẫn làm nhiệm vụ của mình trong những thời điểm nắng nóng cao điểm. Trên địa bàn thành phố Vinh là lưu lượng người tham gia giao thông rất là đông, nhất là các phương tiện ô tô. Thì mặc dù là thời tiết nắng nóng, điều kiện là khắc nghiệt nhưng mà được sự phân công của lãnh đạo công an thành phố và chỉ huy đội cảnh sát giao thông trật tự thì anh em các đồng chí trong tổ công tác cũng đã phát huy hết cái tinh thần trách nhiệm, trong đó cũng có những đồng chí nữ thì nhất là giờ cao điểm thì anh em là ra chỉ huy hướng dẫn điều khiển giao thông để chống ùn tắc, để người dân được tham gia giao thông đi lại được thông suốt an toàn.
Hạn chế ra đường, nhưng mà mỗi khi ra đường thì chúng tôi thấy các cái chiến sĩ làm việc vất vả, nhiệt tình và chu đáo.
Tôi thấy là tổ cảnh sát giao thông ở ngã tư Vinh đấy là nói riêng và nói chung là đội cảnh sát của thành phố nói chung.
Thì nói rất vất vả, thời gian rất áp lực, và hai là về môi trường, trời nắng nôi mưa gió vẫn là đứng ra điều khiển, điều tiết giao thông khỏi là ùn tắc.
Với mật độ giao thông dày liên tục như quốc lộ 1A, mặc dù đã phân chia thành các tổ luân phiên tuần tra.
Nhưng công việc không hề đơn giản, chỉ là phân luồng giao thông, mà các anh với bản lĩnh, kinh nghiệm còn phát hiện ra các hoạt động vi phạm pháp luật ẩn dưới hoạt động vận tải thông thường.
Chuyện cảnh sát giao thông bắt giữ hàng chục bánh heroin, hàng tấn hàng hóa nhập lậu, hàng giả giờ không còn là chuyện xa lạ nữa.
Những ngày nắng nóng là vậy, vào những ngày mưa bão, nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông còn vất vả hơn nhiều.
Ở đâu tắc đường, ở đó có lực lượng cảnh sát giao thông.
Hiện nay thì tổ công tác chúng tôi đang thực hiện cái ca tuần tra bắt đầu từ khi 12 giờ trưa đến kết thúc ca tuần tra là 18 giờ.
Hiện tại thì là về thời tiết mà cái ở miền Nghệ An thì là miền Trung, nắng gió thì nó rất là cái nắng là đỉnh điểm, vì vậy là ảnh hưởng đến cái công tác xử lý của chúng tôi.
Nhưng mà anh em luôn luôn cố gắng đoàn kết, nhất trí một lòng, cố gắng để mà làm sao.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ của ban giám đốc công an tỉnh và lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an Nghệ An đã giao phó.
Tôi là một lái xe cho công ty Cường Tuyết, thường xuyên lưu thông qua tuyến đường quốc lộ 1 này qua 51.
Và tôi nghĩ cái phương như kiểu là qua đây các anh cũng kiểm tra nồng độ cồn và ma túy thì tôi thấy là rất cần thiết.
Việc làm của các anh ở đây góp phần rất tích cực cho xã hội, cho bản thân những người lái xe như chúng tôi.
Đồng thời hạn chế được tai nạn rủi ro.
Trong quá trình tham gia lao động và tham gia phương tiện giao thông, các phương tiện giao thông.
Ở vùng nào lũ uy hiếp tính mạng của người dân thì cùng với các lực lượng khác, lực lượng cảnh sát giao thông lại lên đường để sơ tán người dân và tài sản đến nơi an toàn.
Những cố gắng, nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông công an Nghệ An đã và đang thực hiện.
Đã góp phần không nhỏ trong công tác giữ gìn, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ đắc lực sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí, Công an huyện Đắc Minh của tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đỗ Văn Vinh, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại Buôn Ta Mung.
Xã Trường Xuân, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng Nguyễn Thanh Hải sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Đắc Hoa, xã Đắc Hòa, huyện Đắc Song, tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có hình xăm trên ngực.
Và đối tượng Nguyễn Đình Đức sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Đắc Sô, xã Đắc Sắc, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.